Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi chuyên mục Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV.
Thưa quý vị và các bạn, hen suyễn là bệnh lý hô hấp mãn tính phổ biến.
Khi bệnh tiến triển nặng, người bệnh có thể bị đột tử nếu không được cấp cứu kịp thời.
Các chuyên gia cũng khuyên cáo có những yếu tố nguy cơ cao có thể khởi phát hen suyễn trong những dịp lễ Tết.
Khiến cho nhiều bệnh nhân phải nhập viện vì tình trạng bệnh trở nặng.
Những yếu tố nào có thể tiềm ẩn những nguy cơ đối với bệnh hen mà người bệnh phải phòng tránh?
Đâu là cách xử trí đúng đắn mà người nhà cần lưu ý khi bệnh nhân lên cơn hen suyễn?
Nội dung cụ thể sẽ được chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh giải đáp trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.